Chống bán phá giá đối với ống thép cuộn carbon của Việt Nam và lệnh áp thuế chống trợ cấp đối với Pakistan. Trước đó, ngày 18 tháng 11 năm 2015, Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã ban hành thông báo khởi xướng điều tra chống bán phá giá đối với sản phẩm ống thép cuộn carbon của 5 quốc gia.
Bao gồm Oman, UAE, Pakistan, Philippines và Việt Nam, theo đơn khởi kiện của một số nhà sản xuất thép hàng đầu Hoa Kỳ.
Theo công bố của Bộ Khoa học và Công nghệ ngày 5 tháng 12 vừa qua, trong số gần 3.000 cơ sở sản xuất kinh doanh vàng bạc trang sức bị thanh kiểm tra.
Thì có tới 761 cơ sở vi phạm về tiêu chuẩn đo lường chất lượng, nhãn hàng hóa trong sản xuất kinh doanh vàng trang sức, mỹ nghệ.
Số cơ sở vi phạm chiếm tới 25,9% số cơ sở được thanh tra, trong đó có 495 lượt vi phạm về nhãn hàng hóa, 201 lượt hành vi vi phạm về quy định đo lường.
Lượt hành vi vi phạm không đạt chất lượng, 125 lượt hành vi vi phạm không công bố tiêu chuẩn áp dụng và 78 lượt hành vi vi phạm khác.
Trong số 761 cơ sở vi phạm, cơ quan chức năng đã cảnh cáo 132 cơ sở, xử phạt bằng tiền là 629 cơ sở với tổng số tiền trên 4,2 tỷ đồng.
Ngoài áp dụng hình thức xử phạt chính bằng tiền, cơ quan thanh tra đã áp dụng hình thức xử phạt bổ sung, biện pháp khắc phục hậu quả đối với các cơ sở vi phạm.
Như buộc khắc phục về ghi nhãn hàng hóa, buộc công bố lại hàm lượng vàng, buộc định lượng lại khối lượng vàng trước lúc đưa vào lưu thông, buộc kiểm định phương tiện đo trước khi đưa vào sử dụng.
Cách đây 2 năm, Việt Nam xếp thứ 59. Vậy vì sao Diễn đàn Kinh tế Thế giới thăng hạng Việt Nam 14 bậc trong báo cáo thương mại toàn cầu?
Những phân tích về sự thay đổi của Việt Nam trong 2 năm gần đây của các chuyên gia quốc tế sẽ cho chúng ta hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Các tiêu chí đánh giá của Diễn đàn Kinh tế Thế giới được chia làm bốn nhóm chính, gồm tiếp cận thị trường, bao gồm tiếp cận thị trường trong nước và tiếp cận thị trường nước ngoài.
Hiệu quả và minh bạch trong quản lý biên giới, chất lượng hạ tầng giao thông, chất lượng dịch vụ vận chuyển, sử dụng công nghệ thông tin và môi trường kinh doanh.
Trong bốn nhóm yếu tố này, Việt Nam được chấm điểm cao nhất ở tiếp cận thị trường với 4,5 điểm, xếp thứ 74.
Một số tiêu chí nhỏ cũng có sự cải thiện như sử dụng công nghệ thông tin, chất lượng dịch vụ vận chuyển xếp hạng 60, chất lượng hạ tầng giao thông xếp hạng 64 và môi trường hoạt động xếp hạng 77.
Từ đầu những năm 2000, chúng tôi đã ghi nhận được sự tăng trưởng rất mạnh mẽ của kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Việt Nam với các nước châu Phi và các nước Mekong khối Pháp ngữ.
Đây là một điều rất đáng mừng, cho thấy mối quan hệ thương mại giữa Việt Nam và khối các quốc gia này đang ngày càng phát triển, mặc dù còn rất nhiều khó khăn về địa lý.
Nhưng Việt Nam và khối các quốc gia này lại có cùng điểm chung là dân số trẻ, hàng hóa xuất nhập khẩu mang tính bổ trợ rất cao.
Việt Nam cải thiện mạnh mẽ vị trí trong bảng xếp hạng lần này, phần lớn là do những tiến triển trong hiệu quả quản lý biên giới và quản lý thuế, hải quan.
So sánh với các quốc gia láng giềng khác, Việt Nam yêu cầu nhiều thủ tục hành chính phức tạp hơn cho hàng hóa xuất nhập khẩu và điều này đã có những tác động tiêu cực tới khả năng cạnh tranh trong hoạt động thương mại.
Việc làm đơn giản hóa quá trình nhập cảnh ở cửa khẩu biên giới đã có những chuyển biến tích cực trong hoạt động thương mại.
Những thay đổi đó đã phản ánh nỗ lực gần đây của chính phủ nhằm sắp xếp hợp lý hơn tiến trình nhập cảnh hàng hóa ở cửa khẩu và giảm gánh nặng giám định hàng hóa của các cơ quan có thẩm quyền.
Việt Nam cũng có nhiều tiến bộ trong việc tăng khả năng tiếp cận thị trường trong nước cho hàng hóa nhập khẩu, tăng thị phần hàng hóa nhập khẩu miễn thuế 71% từ 55% của 2 năm trước.
Điều này là một tín hiệu đáng mừng và nó tạo nhiều điều kiện thuận lợi lớn cho các doanh nghiệp xuất nhập khẩu, đồng thời nâng cao tính cạnh tranh thương mại của Việt Nam khi ngày càng có nhiều công ty nước ngoài tiến hành các hoạt động thương mại với Việt Nam.
Các chuyên gia trong và ngoài nước cho rằng khả năng của Việt Nam thâm nhập vào thị trường nước ngoài không ngừng được tiến triển nhờ vào mức thuế hải quan trung bình thấp và gia tăng ưu đãi của quốc gia khác trong hoạt động nhập khẩu hàng hóa từ Việt Nam.
Sự tiến bộ rõ rệt được nhận thấy trong bản báo cáo lần này là hoạt động kết nối hàng hải quốc tế của Việt Nam được xếp thứ 19, tăng 9 bậc.
Đối với công ty tôi thì chỉ đến làm thủ tục như là nâng hạ bốc công và nhập hàng, xuất hàng. Nhưng mà nhân viên ở đây cũng làm thủ tục khoảng từ 10 đến 15 phút là xong thủ tục chúng tôi. Nói chung là nhân viên ở đây làm thủ tục rất là nhanh chóng và thuận tiện cho doanh nghiệp. Cảng Đà Nẵng chúng tôi phát triển theo hướng container, phát triển theo hướng tàu khách, phát triển theo hướng tàu chuyên dùng cái trọng tải.

Việt Nam không ngừng cải thiện môi trường hoạt động cho doanh nghiệp.
Bản thân cái tên của nó đã nói rồi, vấn đề chúng ta thực hiện như thế nào, áp dụng như thế nào và mọi người nhận thức như thế nào để cùng thực hiện nó.
Cái việc thực hiện hiệp định này không chỉ có là các cơ quan quản lý nhà nước, cơ quan hải quan triển khai thực hiện mà phải có sự chung tay, phải có sự thực hiện của các cộng đồng doanh nghiệp, của công chúng, của xã hội.
Nếu như các quốc gia với nhau mà một nước thực hiện tốt cái thuận hóa thương mại nhưng các nước khác lại không thực hiện như vậy.
Giao lưu xuất nhập khẩu giữa các nước nó sẽ vẫn ách tắc.
Tuy nhiên, Diễn đàn Kinh tế Thế giới cũng chỉ ra rằng Việt Nam còn cả chặng đường dài phía trước để vươn tới các chuẩn mực quốc tế trong những năm tới.
Nhất là khi các hiệp định thương mại song phương và đa phương đi vào hoạt động.
Để đổi từ giấy phép lái xe dạng bìa sang vật liệu PET.
Nhưng theo Cục Kiểm tra Văn bản Quy phạm Pháp luật, Bộ Tư pháp, đây là một quy định không có cơ sở pháp lý.
Sau đó Bộ Giao thông Vận tải đã xem xét sửa đổi thông tư này.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc giải quyết những hệ lụy của quy định này vẫn chưa được thỏa đáng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một điểm thu đổi giấy phép lái xe của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Hàng trăm người chầu trực chờ đến lượt mình.
Có những người phải đến từ tờ mờ sáng.
Nhiều người phải ngậm ngùi ra về dù đã phải chờ đợi rất vất vả. Tại vì chen chúc nhau này cũng vất vả lắm. Đi xa và đi rất là sớm đến đây xếp hàng này, đi từ 6 giờ đấy. Ở đây là ở gần đây còn như.
Không chỉ ở Hà Nội, ở hầu khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Những ngày qua, người dân đã đến các điểm đổi giấy phép lái xe rất đông.
Nguyên nhân là do quy định của thông tư 58 của Bộ Giao thông Vận tải.
Thời hạn đổi giấy phép lái xe của xe ô tô là 31 tháng 12.
Còn đối với giấy phép lái xe mô tô.
Tới năm 2020 mới hết hạn.
Nhưng nhiều đối tượng đã tung tin đồn.
Là không đổi giấy phép lái xe mô tô trước năm hai nghìn.
Sẽ bị cảnh sát giao thông xử phạt.
Hoặc người lái sẽ phải thi lại lý thuyết.
Tôi đọc trên đấy là.
Bảo là cứ 31 tháng 12 là đổi.
Đổi bằng phép lái xe là mất phí thấp.
còn là sang
hai nghìn mười hai là đổi bằng phép lái xe là mật phí thấp

Chứ không cho đổi nữa.
Theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Lệ phí để đổi một giấy phép lái xe là 135.
Nhưng trước cảnh phải chờ đợi mỏi mệt.
Nhiều người đã chấp nhận mất tiền thêm cho một số đối tượng.
Tự nhận là trung gian, cò mồi.
Mà vẫn chưa thể đổi được giấy phép lái xe.
Ra đến đây thấy từ sáng đông quá.
Thì bắt buộc phải.
Ra nhờ họ.
Ở ngoài cổng họ làm cho. 250 quả cò và mà thấy người ta bảo là về nộp.
Tuy nhiên, Cục Kiểm tra văn bản.
Quy phạm pháp luật Bộ Tư pháp đã khẳng định.
Quy định này thiếu cơ sở pháp lý.
Cụ thể, việc đổi giấy phép lái xe.
Không thời hạn hoặc đang còn thời hạn là quyền.
Chứ không phải nghĩa vụ của người sở hữu giấy phép lái xe.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã lên tiếng.
Xác nhận sẽ tiếp thu và sửa đổi.
Thông tư 58 theo hướng không buộc.
Người dân lập tức đổi giấy phép lái xe.
Thì sau khi mà có.
Ý kiến của người dân.
Cũng như là ý kiến của các bộ ngành liên quan.
Thì Bộ Giao thông thấy rằng đây.
Cũng là một cái vấn đề.
Cần phải xem xét lại.
Thì hiện nay thì bộ đang thay đổi.
Toàn diện cái thông tư 58 này.
Và hiện nay thì là.
Các cơ quan chức năng là Tổng cục Đường bộ.
Cũng như là vụ pháp chế của bộ.
Cũng đã lấy ý kiến.
Thay đổi cái thông tư này.
Về cơ bản là hoàn thiện.
Theo cái hướng là sẽ.
Không đưa ra các chế tài.
Mà chủ yếu là vẫn là.
Thực hiện cái việc là.
Vận động người dân.
Cũng theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường.
Hiện tại đã có tới 90.
Giấy phép lái xe ô tô đã được đổi sang.
Vật liệu PET tương đương với khoảng 5 triệu.
Giấy phép lái xe. Còn đối với xe máy.
Số lượng giấy phép đã đổi lên tới gần 13.
Triệu. Như vậy riêng số tiền.
Mà người dân đã nộp để đổi giấy phép lái xe máy.
Đã lên tới hơn 1,7 nghìn tỷ đồng.
Điều đáng nói là hầu hết.
Các giấy phép lái xe máy là dạng.
Giấy phép không thời hạn. Khi được hỏi.
Bộ Giao thông vận tải sẽ xử lý khoản thu.
Này như thế nào và liệu người dân.
Có được hoàn tiền hay không? Câu trả lời.
Đưa ra là mong người dân thông cảm.

những người đã đổi bằng theo quy định

nếu không yêu cầu dân thông cảm thì làm sao
Nay thì cũng đang rất mong là.
phải nhất quán ngay từ lúc đầu chứ không thể
Đổi giấy phép lái này thì cũng thông cảm với.
Trước câu trả lời của Bộ Giao thông Vận tải.
Những người đã đổi bằng theo quy định của thông tư 58 tỏ ra rất bức xúc. Cứ đưa ra một ý kiến xong yêu cầu dân thông cảm thì làm sao mà thông cảm được. Cái việc này là phải nhất quán ngay từ lúc đầu.
Như vậy là quy định đổi giấy phép lái xe.
Của Bộ Giao thông Vận tải sẽ được thay đổi.
Theo hướng vận động người dân đổi giấy phép.
Lái xe, nhưng với những người dân đã bỏ.
Thời gian, công sức và tiền bạc để.
Thực hiện quy định thiếu cơ sở pháp lý này.
Họ không được đền bù và số tiền.
Hàng nghìn tỷ đồng đã thu, Bộ Giao thông.
Vận tải không có chủ trương trả lại.
Thay vào đó, cơ quan này mong người dân thông cảm.
Quy định đổi giấy phép lái xe nói trên.
Mới đây nhất, Bộ Tư pháp đã đề nghị.
Bộ Giao thông Vận tải ra soát quá trình.
Thực hiện thông tư 58 để có biện pháp.
Khắc phục hậu quả nếu có và xem xét.
Xử lý trách nhiệm với tập thể cá nhân.
Đã tham mưu ban hành văn bản này.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây.
Chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.